Sau đây là những tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua tại huyện Bảo Lâm, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Mở phiên tòa xét xử lưu động đối với Trần Văn Công.
Sinh năm 1997, chú thị trấn Đắc Tô, huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum.
Về tội giết người.
Theo cáo trạng, Trần Văn Công và Doãn Thị Bảo Trâm.
Sinh năm 2002, trú tại thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm.
Chung sống với nhau như vợ chồng tại căn nhà thuê ở thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 13 tháng 10 năm 2021.
Công về nhà thì phát hiện Hồ Văn Thái.
Sinh năm 2003, người địa phương đang nằm ngủ trên giường bên cạnh Trâm.
Nghi ngờ Trâm ngoại tình nên Công đã tức giận xuống bếp lấy một con dao.
Chém nhiều nhát vào vùng đầu và người anh Thái.
Sau khi gây án, Công đã bỏ trốn, còn Trâm lau dọn hiện trường.
Và ném con dao vào vườn cà phê.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, Công và Trâm đến công an huyện Bảo Lâm đầu thú.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng tỷ lệ thương tích là 41.
Sau đó.
Không bị cơ quan công an khởi tố tội giết người.
Riêng hành vi của Trâm không cấu thành tội phạm do nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Công 5 năm tù về tội giết người.
Một đối tượng do thiếu nợ đã nảy sinh ý định cướp tiền ở ngân hàng.
Và bị bắt giữ ngay khi gây án.
Vụ việc này vừa xảy ra vào tối ngày 15 tháng 11 tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng gây án là Trần Thanh Luân, sinh năm 1997.
Trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị công an thành phố Sa Đéc tạm giữ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, vào lúc 16 h 45 phút ngày 15 tháng 11.
Một cán bộ công an phường 2 trong lúc đi địa bàn phát thư mời cấp căn cước công dân.
Tại khu vực chợ thực phẩm thuộc khóm 1.
Đã nhận được điện thoại của chị Lương Trúc Mai sinh năm 1974.
Trưởng phòng giao dịch ngân hàng Sacombank chi nhánh Sa Đéc.
Báo ngân hàng bị cướp.
Lực lượng công an đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường bắt giữ được Luân.
Qua làm việc ban đầu.
Luân khai nhận do vay tiền của công ty tài chính FE từ năm 2018 đến nay.
Với tổng số tiền là 50 triệu đồng.
Và vay của một cá nhân với số tiền là 15 triệu đồng.
Luân không có khả năng chi trả.
Nên cách đây 2 ngày đã đi mua bật lửa hình cây súng.
Và một số đồ dùng để chế tạo bom giả.
Làm phương tiện gây án.
chiều ngày mười năm tháng mười một
Luân đến ngân hàng trên giả vờ giao dịch chuyển tiền.
Lợi dụng lúc vắng khách, đối tượng này đã dùng súng và bom tự chế.
Khống chế các nhân viên ngân hàng.

Yêu cầu nhân viên ngân hàng bỏ tiền vào ba lô.
Khi các nhân viên ngân hàng bỏ vào ba lô của Luân.
1,75 tỷ đồng.
Thì lực lượng công an kịp thời đến hiện trường.
Khống chế bắt giữ Luân.
Cơ quan điều tra đã thu giữ bật lửa hình khẩu súng.
Kích nổ, cục giấy và mũ.
Giống với bom tự chế.
Ba lô màu xanh và số tiền.
1,75 tỷ đồng.
Tại tỉnh Đồng Nai, qua điều tra truy xét.
Công an huyện Thống Nhất đã tiến hành.
Bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Trần Ngân.
Tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Do nợ nần tiền bạc ngoài xã hội.
Nên Phạm Trần Ngân đã mang theo một búa.
Đục sắt rồi đột nhập vào nhà bà Vũ Thị Thu Thủy.
Tuổi, chú xã Quang Trung.
Huyện Thống Nhất trộm cắp tài sản.
Khi đang lục soát đồ để trộm cắp.
Thì Ngân bị con gái bà Thủy phát hiện.
Và bỏ chạy ra ngoài. Đối tượng đã đuổi theo.
Và kéo vào nhà khống chế rồi tháo toàn bộ.
Đầu thu camera, thẻ nhớ camera trong nhà bà Thủy.
Vứt đi rồi tẩu thoát.
Công an huyện Thống Nhất, Đồng Nai thông báo.
Ai biết được, nhặt được tang vật mà Ngân gửi hoặc vứt bỏ.
Đề nghị trình báo và giao nộp.
Cơ quan công an. Người nào được Phạm Trần Ngân.
Gửi hoặc nhặt được nhưng không giao nộp.
Sẽ bị xử lý theo quy định.
Bất ngờ kiểm tra.
Hai cơ sở kinh doanh game bắn cá.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện.
Có dấu hiệu liên quan tới hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc, thu giữ hàng chục.
Thẻ game và số tiền hơn 65 triệu đồng.
Theo đó, vào rạng sáng ngày 15 tháng 11.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với đội kiểm tra liên ngành.
Của tỉnh tiến hành kiểm tra đột xuất.
Cơ sở kinh doanh game bắn cá.
Trên địa bàn phường 3 và phường 7.
Thành phố Bạc Liêu.
Qua kiểm tra cơ sở kinh doanh game bắn cá.
Tại khóm 5 phường 3 thành phố Bạc Liêu.
Lực lượng chức năng phát hiện 18.
Người đang chơi game quá giờ quy định.
Nên tiến hành lập biên bản vi phạm.
Và tạm giữ hai máy chơi game bắn cá.
thẻ game, 11 điện thoại di động.
Hơn 60 triệu đồng.
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Cùng thời gian trên, tại cơ sở kinh doanh game bắn cá.
Trên địa bàn khóm 5 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Người đang chơi game quá giờ quy định.
Qua test nhanh có 2 trường hợp.
Dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an đã tạm giữ 3 máy chơi game bắn cá.
Sáu điện thoại di động, hơn 5 triệu đồng.
Và một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an.
Thành phố Bạc Liêu tiếp tục điều tra xử lý.
Với hành vi sản xuất mua bán trái phép.
Pháo nổ tự chế.
Đối tượng là Trần Đức Thực sinh năm 2005.
Và Trần Đức Sơn sinh năm 2005.
Cùng chú tại thành phố Vinh.
Đã bị công an tp Vinh, Nghệ An bắt giữ.
Thu giữ hơn 100 kg pháo nổ.
sáng ngày mười năm tháng mười một
Lực lượng chức năng đã bắt giữ Trần Đức Thực.
Khi đối tượng này đang di chuyển tới phường Quán Bảo.
thành phố Vinh cùng 16 quả pháo nổ tự chế.
Đối tượng khai đang đem số pháo trên.
Đem đi bán cho một người đàn ông trên mạng xã hội. Khám xét nơi ở.
Của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 9 quả pháo nổ tự chế.
Cung các vật dụng để phục vụ.
Việc sản xuất pháo.
Cùng thời điểm trên, công an tp Vinh đã bắt giữ.
Thêm đối tượng Trần Đức Sơn tại nhà riêng.
Khi đối tượng đang cất giấu 71 quả pháo nổ tự chế.
Tại cơ quan điều tra.
Các đối tượng khai nhận do nhu cầu tiêu xài cá nhân.
Nên đã mua giấy băng keo.
Lưu huỳnh, muối để tự cuốn pháo.
Rồi đem đi bán với giá là 200.000 đồng một quả.
Mỗi quả pháo có trọng lượng là hơn 1 kg.
Tổng số pháo lực lượng chức năng thu giữ.
Là 110 kg pháo.
Hiện công an thành phố Vinh.
Đang hoàn tất thủ tục để xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 11.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sơn La cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp cùng với lực lượng chức năng.
Bắt giữ thành công đối tượng Tráng Thị Sò.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, tại địa phận bản.
Pa Cốp, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ.
Đối tượng Tráng Thị Sò sinh năm 1990.
Bị phát hiện bắt quả tang.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm
Túi ma túy, khoảng 8 viên ma túy tổng hợp.
Cùng với một số tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Mua số ma túy trên của một người.
Không rõ tên tuổi đang trong quá trình.
Mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Đồng Nai vừa bàn giao đối tượng.
Thái Minh Hưng, 45 tuổi.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Để điều tra làm rõ, truy tố trước pháp luật.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào tháng 4 năm 2022.
Tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Hưng đi uống cà phê thì xảy ra.
Mâu thuẫn với chủ quán cà phê.
Hưng đã dùng dao đâm chủ quán rồi bỏ trốn.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Ra quyết định truy nã.
Ngày 14 tháng 11, Hưng bị phát hiện.
Khi đang lẩn trốn tại phường Tân Hiệp.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ong Thị Bích Ngọc sinh năm 1988.
Vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu.
Bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ từ năm hai nghìn.
Ong Thị Bích Ngọc đứng ra làm chủ hụi.
Và kêu gọi nhiều người tham gia chơi hụi.
Do mất cân đối chung chi tiền hụi.
Ngọc đã nảy sinh ý định.
Chiếm đoạt tiền của các hụi viên.
Ngọc tiếp tục mở các dây hụi mới.
Rồi dùng tên khống mạo danh tên.
Của các hụi viên.
Để hốt hụi, bán hụi.
Với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 6 năm 2000.
Khi hết khả năng cân đối.
Ngọc tuyên bố bể hụi.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 12 đối tượng.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Huỳnh Ngọc Đại, 22 tuổi.
Cùng với 11 đối tượng khác.
Chuẩn bị các loại hung khí tự chế.
Đi tìm Trương Thành Long.
Ở cùng địa phương để trả thù.
Khi đến dãy nhà trọ thuộc khu phố Trà Quang Nam.
Thị trấn Phù Mỹ.
Phát hiện một nhóm thanh niên khoảng 10 người.
Nghi là nhóm của Long, nhóm của Đại.
Đã xông vào đuổi đánh.
Gây náo loạn cả khu phố.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận 7 tp hcm.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Và đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân.
Quận 7 phê chuẩn lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Ngọc Phượng, sinh năm 1991.
trú tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 7 tháng 11.
Công an phường Phú Mỹ.
Tiếp nhận tố giác của người đàn ông.
Về tội phạm hành hạ người khác.
Với nội dung qua tìm hiểu thông tin trên mạng xã hội.
Bố cháu bé biết Nguyễn Ngọc Phượng.
Sinh năm 1991.
Tạm trú nhà trọ tên Huỳnh Tấn Phát.
Phường Phú Mỹ.
Nhận trông giữ trẻ em qua đêm.
Ngay tại phòng.
Nên đã gửi con gái 17 tháng tuổi tại đây.
Với mức phí là 5 triệu đồng một tháng.
Đến khoảng 22 h ngày 6 tháng 11.
Nhận được điện thoại của Phượng.
Báo tin con gái bị bệnh nặng.
Phải đưa vào bệnh viện quận 7 cấp cứu.
Và sau đó được chuyển lên cấp cứu.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp hcm.
Khi vào bệnh viện thì thấy cháu bé đã toàn thân.
Tím tái hôn mê, trên người có nhiều vết bầm tím.
Do đó bố bé gái đã đến công an phường Phú Mỹ.
Trình báo vụ việc.
Và được cơ quan chức năng lập hồ sơ tiếp nhận.
Xác minh làm rõ.
Đến 7 giờ 10 phút ngày 8 tháng 11.
Bé gái tử vong tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp hcm.
Sau khi nhận được tin báo.
Công an quận 7 đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp và phòng kỹ thuật hình sự công an tp hcm.
Tiến hành khám nghiệm điều tra tại hiện trường.
Giải phẫu tử thi.
Và xác định nguyên nhân chết của bé gái là do.
Chấn thương sọ não.
Sau đó công an quận 7 tiến hành mời đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng.
Và Trần Trọng Hữu là chồng của Phượng về làm việc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Phượng khai nhận.
Từ khi ở với Phượng, bé gái thường xuyên.
Quấy khóc nên Phượng đã.
Bực bội cộng thêm việc bố bé gái.
Không trả tiền công đúng hẹn.
Người phụ nữ này đã nhiều lần dùng tay và cán chổi nhựa.
Đánh vào mặt, tay chân của bé gái.
Từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11.
Khi bé quấy khóc thì Phượng tát mạnh.
Vào mặt và tác động mạnh vào vùng đầu.
Bé gái nhiều lần. Trước những lời khai.
Và bằng chứng thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận 7 bắt khẩn cấp Phượng.
Và làm rõ hành vi của Hữu để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Tại Nghệ An vào ngày hôm nay, công an.
Thành phố Vinh đã phá chuyên án lừa đảo.
Dưới hình thức mua bán xe máy qua mạng.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Phạm Văn Tuấn.
Và Lê Tiến Lâm cùng chú tại Hải Phòng.
Kiếm trên trang trợtot com.
Thông tin mua bán xe máy.
Rồi lần lượt đóng giả là người mua bán xe.
Để liên hệ với người có nhu cầu.
Sau khi gặp nhau, các đối tượng tiếp tục.
Dùng thủ đoạn gian dối để lừa bị hại.
Chuyển tiền qua ngân hàng rồi chiếm đoạt.
Qua sao kê tài khoản ngân hàng, lực lượng chức năng.
Đã phát hiện các đối tượng đã chiếm đoạt.
Của nhiều bị hại hàng trăm triệu đồng.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép.
Chất ma túy xuyên quốc gia vừa được lực lượng.
Chức năng tỉnh Quảng Bình triệt phá thành công.
cụ thể vào chiều ngày mười bốn tháng mười một
Trên quốc lộ 1A đoạn thuộc xã Trung Trạch.
Huyện Bố Trạch, lực lượng bộ đội biên phòng.
Phối hợp với hải quan và công an tỉnh Quảng Bình.
Bắt quả tang Đinh Xuân Thư, quê Hải Phòng.
Đang vận chuyển 1 kg ma túy đá.
Thư khai nhận vận chuyển số ma túy trên.
Từ Khăm Muộn Lào về Việt Nam.
Vụ án đang được điều tra mở rộng.
Để truy bắt các đối tượng có liên quan.
Nguyên là đội trưởng đội quản lý trật tự đô thị.
Thị xã Cửa Lò, Lê Văn Bình.
Lại có hành vi lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Bình vừa bị công an tỉnh Nghệ An.
Khởi tố bắt tạm giam.
Bình đã đưa ra các thông tin.
Về các thửa đất có vị trí đẹp.
Có khả năng sinh lời cao để kêu gọi góp vốn.
Từ tháng 1 cho đến tháng 4.
Năm 2021, đối tượng đã kêu gọi.
Nhận tiền góp vốn và lừa đảo.
Tỷ đồng của bốn bị hại.
Tại Nghệ An và Hà Tĩnh.
Số tiền này Bình đã sử dụng vào mục đích cá nhân.
Khám xét chỗ ở của Bình, cơ quan công an thu giữ.
Nhiều giấy tờ liên quan đến thỏa thuận.
Và cam kết mua bán đất.
Công an tỉnh Nghệ An thông báo ai là bị hại của Lê Văn Bình.
Thì liên lạc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Để được giải quyết.
Hơn nửa tấn pháo là.
Tang vật mà lực lượng chức năng.
Tỉnh Bình Phước đã thu giữ được.
Sau khi bắt giữ hai đối tượng là Điểu Ó.
Và Điểu Ngân Anh cùng chú tại huyện.
Bù Gia Mập của tỉnh Bình Phước.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Đoạn biên giới, lực lượng chức năng.
Đã phát hiện bốn đối tượng có hành vi.
Vận chuyển pháo nổ nhập lậu qua biên giới.
Trong đó hai đối tượng đã lợi dụng địa hình.
Để bỏ trốn. Hai đối tượng còn lại.
Cùng toàn bộ tăng vật là hơn nửa tấn pháo lậu.
Cùng phương tiện đã bị bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận được.
Một đối tượng ở xã Đắc Ơ thuê vận chuyển.
Thưa quý vị, tình trạng trộm cắp.
Thiết bị hủy hoại tài sản.
Tại các công trình trọng điểm công cộng.
Không chỉ gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Mà còn ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
An ninh quốc gia. Do vậy.
Việc đảm bảo cho công trình hoạt động an toàn.
Có hiệu quả là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Trong đó cần có những giải pháp.
Nhằm ngăn chặn triệt để nguy cơ.
Trộm cắp tài sản cũng như là các hành vi.
Làm hư hỏng cơ sở vật chất của công trình.
Ghi nhận tại công trình điện gió.
Tỉnh Quảng Bình.
Cụm trang trại điện gió B và T.
Với 60 trụ tua bin và công suất.
Sắp đặt 252 MW.
Trải dài trên diện tích rộng lớn.
Ở hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy.
Mặc dù nhà đầu tư, đơn vị quản lý, vận hành.
Luôn chú trọng đến công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Cho công trình. Tuy nhiên.
Còn không ít khó khăn trong công tác quản lý bảo vệ.
Từ năm 2021 đến nay.
Tại công trình này đã xảy ra.
Một số vụ trộm cắp tài sản.
Là các vật tư, cấu kiện, bộ phận bằng kim loại.
Ngoài trời tại các trụ tua bin gió.
Được lắp đặt. Không chỉ vậy.
Hành vi trộm cắp đã gây hư hỏng cơ sở vật chất.
Của công trình.
Thực tế trong thời gian vừa qua.
Thì là quá trình.
Hoạt động của điện gió BOT.
Xảy ra là các đối tượng lợi dụng.
Đêm tối, địa bàn rộng.
Là tình hình mưa gió.
Để là thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Như là trộm cắp tài sản.
Rồi là khai thác cát trái phép.
Nên công tác đảm bảo an ninh.
Tự đảm bảo an toàn cho cái quá trình hoạt động.
Của BOT là.
Rất là khó khăn.
Mặc dù các vụ trộm cắp xảy ra đã được lực lượng công an.
Phối hợp với các đơn vị tham gia quản lý vận hành.
Nhanh chóng điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, các cấu kiện, bộ phận bị trộm cắp.
Bị làm hư hỏng.
Phần lớn được nhập khẩu từ nước ngoài.
Nên phải mất nhiều thời gian chi phí để khắc phục.
Sửa chữa gây khó khăn cho công tác bảo trì.
Vận hành công trình.
Và làm giảm sản lượng điện phát lên lưới điện quốc gia.
Và gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Cái cấu kiện này thực ra.
Số kẻ xấu mà trộm cắp.
Và bán ra thị trường.
Thì giá rất là thấp.
Giống như giá sắt vụn thôi.
Vài ba chục ngàn, vài ba trăm ngàn.
Nhưng để mà hoàn trả lại nguyên trạng ban đầu.
Thì chúng tôi phải tốn thời gian.
Làm việc với các đối tác.
Để chuyển thiết bị về.
Và tốn rất nhiều thời gian.
Và do đó đã gây cho chúng tôi.
Một số khó khăn trong cái vận hành.
Để ngăn chặn triệt để tình trạng trên.
Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phối hợp với đơn vị quản lý.
Vận hành dự án, tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm tra công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Của công trình, đẩy mạnh công tác đấu tranh.
Với các đối tượng có hành vi vi phạm.
Pháp luật, chỉ đạo lực lượng công an xã.
Thường xuyên nắm bắt tình hình địa bàn.
Tuyên truyền, giáo dục pháp luật.
Để người dân nâng cao ý thức, trách nhiệm.
Tinh thần cảnh giác và tố giác các hành vi vi phạm.
Cùng chung tay bảo vệ công trình điện gió. Có cái điện gió thì gió tóm lại là cái đời sống của bà con này giống hẳn cũng có phát triển hơn một tí, giống như là hồi trước là chưa có là đường xá là xung quanh đường về dưới biển này đường đô đi rửa là chưa có, nhưng mà năm nay là giống đường xá nhiều đẹp, cái cảnh quan nó là càng đẹp hơn. Bà con là lúc nào cũng phải là để mà bảo vệ cái môi trường với cái bảo vệ xung quanh của cái điện gió cho nó.
Thực tế cho thấy, để đảm bảo an toàn.
Cho công trình trọng điểm, công trình công cộng.
Thì ngoài các giải pháp của các lực lượng chức năng.
Chủ đầu tư, yếu tố quan trọng nhất.
Vẫn là ý thức trách nhiệm và sự chung tay.
Bảo vệ công trình của mỗi người dân.
Có như vậy sẽ góp phần cho sự phát triển.
Kinh tế xã hội của địa phương, đảm bảo.
An ninh trật tự, an ninh quốc gia và môi trường.
Thu hút đầu tư.
Vào sáng nay, đội cảnh sát kinh tế công an.
Thành phố Biên Hòa phối hợp cùng đồn công an.
Khu công nghiệp Biên Hòa tiến hành kiểm tra.
Cơ sở tái chế linh kiện điện tử.
Đã qua sử dụng tại lô 8 đường số 5.
Khu công nghiệp Biên Hòa 1, phường An Bình.
Thành phố Biên Hòa phát hiện.
Hàng chục tấn chất thải rắn nguy hại.
Chưa qua xử lý đang được tàng trữ tại đây.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an.
Đã phát hiện diện tích nhà xưởng.
Rộng khoảng 2.800.
Với 30 công nhân lao động đang làm việc.
Bóc tách các chi tiết trong linh kiện.
Bo mạch điện tử đã qua sử dụng.
Và một máy ép thủy lực dùng để ép.
Các thành phẩm thành từng khối.
Theo chủ cơ sở, tất cả các linh kiện.
Bom mạch điện tử đã qua sử dụng được thu mua.
Từ các thương lái trên địa bàn các tỉnh Đồng Nai.
Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó đem về tập kết cho công nhân phân loại. Những cái chất này nó phải bỏ tiền ra.
Sau khi bóc tách phân loại xong.
Thành phẩm gồm nhựa và kim loại được ép.
Thành khối, sau đó bán lại cho các thương lái.
Để kiếm lời. Chủ cơ sở.
Chưa xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Về hoạt động tái chế linh kiện bom mạch điện tử.
Đã qua sử dụng tại địa chỉ nói trên.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản.
Vi phạm, đồng thời tạm giữ xe container.
Cùng toàn bộ hàng hóa trên xe.
Và khoảng 50 tấn gồm các linh kiện.
Bo mạch điện tử đã qua sử dụng.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.